Kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 đã khai mạc.
Kỳ họp nhằm xem xét thảo luận về những kết quả đạt được.
Cũng như là những hạn chế trong thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thu chi ngân sách, bảo đảm quốc phòng an ninh năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời quyết định nhiều nội dung quan trọng thuộc thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Dự phiên khai mạc có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ xem xét thảo luận thông qua 14 báo cáo.
Nghị quyết thường kỳ, 6 báo cáo và 16 nghị quyết chuyên đề.
Đặc biệt, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ dành một ngày để chất vấn và trả lời chất vấn.
Dự kiến về ba nhóm vấn đề: tình hình và kết quả công tác quản lý quy hoạch đô thị, quy hoạch nông thôn.
Việc thực hiện công tác quản lý nhà nước đối với các trường ngoài công lập trên địa bàn.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm hai nghìn hai mươi.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị các đại biểu phát huy cao tinh thần dân chủ.
Trách nhiệm trước cử tri, thảo luận kỹ lưỡng để làm rõ hơn, sâu sắc, toàn diện.
Về kết quả cũng như hạn chế và rút ra bài học kinh nghiệm thực tiễn trong thời gian tới.